Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa xét xử sơ thẩm hình sự và tuyên án hai bị cáo Trần Văn Cười và Nguyễn Thanh Hùng.
Cùng chú tại huyện Phục Hiệp, tỉnh Hậu Giang, tổng cộng 29 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào tháng 12 năm 2019, một người dân ở huyện Phục Hiệp thuê Trần Văn Cười.
Chuyển mục đích sử dụng từ đất trồng cây lâu năm lên thổ cư một thửa đất tại thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang.
Với giá 250 triệu đồng. Sau khi nhận tiền cọc, Cười yêu cầu chủ đất đến văn phòng công chứng.
Để chuyển nhượng quyền sử dụng đất sang tên Nguyễn Thanh Hùng để được miễn giảm thuế.
Sau đó Cười tiếp tục lấy lý do đóng thuế để yêu cầu nạn nhân đưa thêm tiền rồi tiêu xài hết.
Không dừng lại ở đó, Cười và Hùng còn đem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất đi cầm cố cho nhiều người để chiếm đoạt tiền.
Do không đóng lãi đúng hạn nên chủ nợ đã sang tên và bán thửa đất cho người khác.
ngoài ra trong năm hai nghìn hai mươi
Cười đã dùng thủ đoạn nhận thuê chuyển mục đích quyền sử dụng đất nhưng không thực hiện và đưa ra thông tin gian dối.
Có sở hữu một thửa đất tại tỉnh Sóc Trăng để nhận tiền cọc bán đất rồi chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng của hai bị hại khác.
Cơ quan điều tra xác định Trần Văn Cười đã chiếm đoạt hơn 1,3 tỷ đồng của bốn người.
Nguyễn Thanh Hùng giúp sức cho Cười chiếm đoạt 800 triệu và hưởng lợi bất chính 40 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt bị cáo Trần Văn Cười tổng cộng 22 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hùng 7 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Trần Văn Cười có trách nhiệm trả lại hơn 500 triệu đồng cho các bị hại có yêu cầu.
Tòa án nhân dân tỉnh Hậu Giang cũng tuyên các hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất liên quan đến thửa đất.
Mà Cười và Hùng đem đi cầm cố là vô hiệu và chủ đất được nhận lại quyền sở hữu.